Mà có thể bị. Phần lớn là chúng ta kiểm soát được mỡ máu.
Thì đối với tăng mỡ máu.
Còn không có thì đối với những người thừa cân là béo.
Thì kiểm soát được cân nặng.
Như bác sĩ vừa chia sẻ thì viêm gan C.
Cơ bản nhất là chúng ta sẽ phải phòng bệnh.
Thăm khám thường xuyên sẽ là một trong những cách hiệu quả.
Để có thể phòng bệnh căn bệnh này?
Một lần nữa thì chúng tôi xin được cảm ơn.
Những chia sẻ của bác sĩ trong chương trình ngày hôm nay.
đến đây thì thời lượng của chương trình sức khỏe ba trăm sáu mươi năm
Ngày hôm nay cũng đã hết.